Sáng nay 26 tháng 4, ngày thứ năm phiên xét xử phúc thẩm vụ án xảy ra tại Ocean Bank.
Đại diện Viện Kiểm sát cấp cao tại Hà Nội đã công bố bản luận tội đối với các bị cáo khi phiên tòa bước sang phần tranh luận.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, những gì mà tòa án cấp sơ thẩm đã tuyên với các bị cáo là không oan.
Viện kiểm sát về cơ bản giữ nguyên nhận định như cáo trạng và bản án sơ thẩm.
Và cho rằng Nguyễn Xuân Sơn đã nhận và chiếm đoạt của công ty BSC 69 tỷ đồng.
Chiếm đoạt của Ocean Bank 197 tỷ đồng. Tổng số tiền bị cáo Nguyễn Xuân Sơn chiếm đoạt là 246 tỷ đồng.
Cựu chủ tịch Ocean Bank là đồng phạm giúp sức cho bị cáo Sơn chiếm đoạt số tiền nói trên.
Tương tự, Viện Kiểm sát cũng cho rằng tòa sơ thẩm đã kết án hai cựu phó tổng giám đốc Ocean Bank.
Là Nguyễn Minh Thu và Nguyễn Văn Hoàn đối với tội lạm dụng chức vụ, quyền hạn.
Chiếm đoạt 69 tỷ đồng của công ty BSC là có cơ sở.
Đối với các bị cáo nguyên là giám đốc các khối ban tại hội sở, giám đốc các chi nhánh, phòng giao dịch.
Viện kiểm sát cho rằng có cơ sở để chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của một số bị cáo.
Nhưng không chấp nhận kháng cáo xin miễn trách nhiệm hình sự hoặc chuyển hình phạt.
Viện kiểm sát sau đó đã đề nghị hội đồng xét xử không chấp nhận đơn kháng cáo của các bị cáo Hà Văn Thắm.
Nguyễn Xuân Sơn, Nguyễn Văn Hoàn, Nguyễn Minh Thu, Nguyễn Thị Thu Ba, Ngô Hải Nam.
Chấp nhận một phần kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của 6 bị cáo.
Trong đó có bị cáo Vũ Thị Thùy Dương, Nguyễn Hoài Nam, Đỗ Đại Khôi Trang, Trần Anh Thiết, Nguyễn Thị Loan, Nguyễn Phan Trung Kiên.
Tòa án cấp sơ thẩm áp dụng các quy định của pháp luật xét xử các bị cáo về bốn tội là không oan và không sai.
Tòa cấp sơ thẩm đã áp dụng các loại hình phạt tử hình, chung thân.
Có thời hạn, án treo, cải tạo không giam giữ, không áp dụng hình phạt miễn trách nhiệm hình sự là hoàn toàn có căn cứ.
Kết luận của Viện Kiểm sát là không thay đổi hình phạt đối với các bị cáo vì thấy không có tình tiết mới.
Về dân sự, Viện Kiểm sát cũng không đề nghị bổ sung gì.
Quyết định của án dân sự về bồi thường dân sự, kê biên quyết định của tòa án sơ thẩm là phù hợp.